Tại thành phố Bà Rịa, đoàn công tác tiểu ban văn kiện và tiểu ban điều lệ Đại hội 13 của Đảng do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã làm việc với tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình biểu dương những kết quả Bà Rịa Vũng Tàu đạt được trong thời gian qua, nhất là kinh tế có sự phát triển nhanh và bền vững.
Chính trị xã hội ngày càng ổn định, luôn lấy người dân làm trung tâm, là đối tượng chính để thụ hưởng sự phát triển này.
Thời gian tới, tỉnh cần bám sát hơn nữa các nghị quyết, kế hoạch của Trung ương, sử dụng hiệu quả các nguồn lực xã hội.
Nhất là khu vực kinh tế tư nhân để phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thực hiện tốt hơn nữa nhiệm vụ xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền trong sạch vững mạnh.